Và trưa nay theo giờ Việt Nam, kết quả cập nhật cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ tại Mỹ cho thấy.
Đảng Dân Chủ của Tổng thống Joe Biden đã thành công duy trì quyền kiểm soát Thượng viện.
Kết quả được công bố sau nhiều ngày giằng co.
Chủ yếu là do chờ việc kiểm phiếu ở hạt Clark đông dân nhất của bang Nevada.
Chiến thắng của Thượng nghị sĩ Đảng Dân Chủ Catherine Cortez Mato ở bang chiến địa Nevada.
Đã giúp đảng này giành được 50 ghế cần thiết để chiếm thế đa số tại Thượng viện Mỹ.
Đảng Cộng Hòa hiện giành được 49 ghế.
Hiện còn duy nhất bang Georgia chưa có kết quả bầu cử do sẽ phải tổ chức vòng 2 vào ngày 6 tháng 12.
Và kể cả trong trường hợp Đảng Cộng hòa chiến thắng ở bang Georgia.
Thì Thượng viện Mỹ vẫn nằm dưới sự kiểm soát đa số của Đảng Dân Chủ.
Do Phó Tổng thống Kamala Harris là Chủ tịch Thượng viện và là thành viên Đảng Dân Chủ.
Trong khi đó, tại Hạ viện Mỹ, tỷ lệ bám đuổi giữa hai đảng vào thời điểm này cũng tương đối xít sao.
Hiện Đảng Cộng hòa giành được 211 ghế, trong khi Đảng Dân Chủ giành được 204 ghế.
Ghế sẽ giành được quyền kiểm soát Hạ viện.